Tại quận 8 thành phố Hồ Chí Minh, một chiếc cần cẩu đã bị đổ ngã vào nhà dân.
Vụ việc xảy ra trong khu vực thi công công trình dự án chống ngập của thành phố.
Và trước đó thì người dân sinh sống tại khu vực cũng đã nhiều lần phản ánh.
Về việc thi công thiếu an toàn tại công trình này.
Theo các nhân chứng, vào khoảng 13 h ngày hôm nay 22 tháng 7.
Người dân sinh sống bên bờ kênh đôi thuộc phường 7, quận 8 bất ngờ nghe thấy tiếng động mạnh.
Trên mái nhà nên tháo chạy ra ngoài.
Khi ra đến ngoài thì phát hiện chiếc cần cầu có chiều cao hàng chục mét.
Đang thi công công trình cống Phú Định thuộc dự án chống ngập tp Hcm bị lật nghiêng.
Phần tay cẩu đè gãy một trụ điện rồi đổ sập lên mái một căn nhà và gây ảnh hưởng đến một số nhà chung quanh.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng quận 8 đã có mặt phong tỏa hiện trường điều tra vụ việc.
Sự cố may mắn không gây thương vong về người, tuy nhiên người dân trong khu vực cho biết.
Luôn phải sống bất an vì trước đây sự cố cần cầu gãy đổ đã xảy ra nhiều lần.